Theo dự kiến, ngày mai ngày 28 tháng 9, Hội nghị Thủ tướng đối thoại với nông dân lần thứ ba năm 2020.
Sẽ diễn ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk với chủ đề.
Cùng nỗ lực vượt thách thức, giữ vững tăng trưởng giá trị nông sản Việt.
Giúp nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh, hiện đại.
Hội nghị sẽ có khoảng 600 đại biểu do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Cùng lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Thường trực Chính phủ, đại diện Hội Nông dân 63 tỉnh thành của cả nước.
Đặc biệt, hội nghị có sự tham dự của hơn 300 nông dân xuất sắc, tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 14 triệu hộ nông dân của cả nước.
Cuộc gặp nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tác động rất lớn tới sản xuất, tiêu thụ, xuất khẩu nông sản.
Nhất là ở khu vực miền Trung Tây Nguyên. Đây cũng là dịp để bà con nông dân bày tỏ, kiến nghị với người đứng đầu chính phủ.
Về các vấn đề liên quan đến an sinh xã hội, ổn định đời sống, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa của các dân tộc.